Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng đời sống của bà con dân tộc thiểu số.
Tại các huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa còn gặp nhiều khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo cao, khả năng tiếp cận các chương trình hỗ trợ của nhà nước còn hạn chế.
Tỉnh ủy Thanh Hóa đã ban hành nghị quyết số 09 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác giảm nghèo nhanh và bền vững ở các huyện miền núi Thanh Hóa đến năm 2030.
Sau một thời gian triển khai thực hiện, nhờ sự chủ động vào cuộc của cấp ủy cơ sở.
Một số địa phương miền núi đã có những chuyển động tích cực trong phát triển kinh tế xã hội.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Tén Tằn, một xã biên giới của huyện vùng cao Mường Lát.
Với đặc thù địa lý, Tén Tằn được đánh giá là một trong những xã có điều kiện.
Để phát triển kinh tế nhất trong huyện.
Thế nhưng trước đây, tỷ lệ hộ nghèo của xã vẫn ở mức gần 39% dân số.
Trước tình hình đó, Đảng ủy xã Tén Tằn xác định việc đề ra các giải pháp thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết số 09 của Tỉnh ủy Thanh Hóa là điểm tựa để công tác giảm nghèo.
Tại địa phương đạt kết quả cao.
Và cách làm cụ thể là chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ các cây nông nghiệp hiệu quả kinh tế thấp.
Sang trồng rau màu và các loại cây công nghiệp ngắn ngày.
Ông Vi Văn Lập là một trong những nông dân được hưởng lợi từ chủ trương đó.
Mặc dù việc chuyển hướng sang trồng rau sạch chỉ mới được xã triển khai trong năm 2015.
Nhưng với sự tuyên truyền sâu sát của tri bộ bản, ông Lập đã mạnh dạn tự bỏ vốn.
Và đến nay, với hơn 5 sào rau sạch, gia đình ông đã có nguồn thu tương đối ổn định.
Ở mức 15 triệu đồng một tháng.
Nói chung so với cái khác thì chỗ khác thì không nói, nhưng mà so với tôi được một ngày thì gọi là đi bán được, nếu cao điểm nhất thì 700.000, nhưng mà ngày bình thường cũng được 500.000 trong một ngày cái vườn rau đó.
Thu nhập như vậy đã tạo động lực cho các hộ dân học theo.
Tạo điều kiện thuận lợi để cấp ủy chính quyền địa phương nhân rộng mô hình giúp bà con giảm nghèo nhanh.
Giúp bà con là nói thì cũng nói nhiều, đi họp tôi cũng nói nhiều.
Bảo là bây giờ phải làm thế này này, canh tác này, chuyển đổi cơ cấu cây trồng này.
Là ví dụ mình trồng cây này thì coi là cây này là không ăn thua.
Thì mình phải lại trồng cái khác.
Được tiếp thu chỉ thị nghị quyết của Đảng ủy xã Tân Tần xuống đến chi bộ.
Chi bộ đã triển khai họp đến phổ biến đến từng đảng viên trong chi bộ.
Và tuyên truyền đến bà con nhân dân làm cái kinh tế sản xuất.
Cái nông hộ là vì đến nay thì một số hộ cũng đã.
So với các bản khác, cái bản đây là ít hộ nghèo nhất mà cũng là ít hộ nhất.
Hiện nay là đến theo tiêu chí cái rà soát hộ nghèo đa chiều mới năm 2017.
Hiện nay có 7 hộ trên 60 là còn 7 hộ nghèo.
Song song với đó, Đảng ủy xã Tén Tần đã phối hợp cùng ban dự án rừng phòng hộ.
Và ban dự án đồn biên phòng cửa khẩu Tén Tần tạo điều kiện để cho người dân trong xã.
Được sử dụng đất quốc phòng trồng rừng phát triển kinh tế.
Nhờ đó, Tén Tần đã trồng được tổng cộng.
Gần 1.600 hectare rừng, trong đó xoan và lát là hai cây chủ đạo.
Hứa hẹn mang lại thu nhập cao cho bà con trong những năm tới, góp phần giảm nghèo một cách bền vững.
Một thế mạnh khác của Tén Tần đó là khả năng giao thương, phát triển thương mại dịch vụ.
Của một xã vùng biên cũng được tập trung khai thác theo hướng tạo điều kiện cho người dân vay vốn để kinh doanh.
Cửa hàng tạp hóa của chị Lục Thị Thân được hình thành từ chủ trương đó.
Và đến nay đã đem lại thu nhập ổn định mỗi tháng hơn 20 triệu đồng.
Gia đình mình đã từng vay nhưng mà vay chỉ với mức hạn chế là có 30 triệu.
Các tổ vay vốn ở trên địa phương đây họ cũng tạo điều kiện giúp đỡ cho nên là cũng vay cũng dễ dàng.
Cũng mong chính quyền địa phương tạo điều kiện giúp đỡ để mình có thể vay vốn.
Để mở rộng thêm các mặt hàng khác để kinh doanh.
Hiện nay trên địa bàn xã Tén Tần có 108 hộ kinh doanh dịch vụ.
Đó là cơ sở để Tén Tằn.
Thực hiện mục tiêu tăng dần tỷ lệ thương mại dịch vụ trong nguồn thu của xã.
đề ra trong nghị quyết đại hội đảng bộ xã nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trong cái tương lai, theo cái hướng nghị quyết chỉ đạo đấy, thì về phát triển thương mại dịch vụ.
Thì tập trung vào sản xuất hàng hóa ra thị trường.
Tránh tình trạng là sản xuất tự cung tự cấp.
Vận động bà con nhân dân là sản xuất hàng hóa để trao đổi với thị trường.
Thứ hai nữa là vận động bà con nhân dân áp dụng vào cái sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ chứ không phải tập trung vào nông lâm nghiệp như ngày xưa nữa.
Trong cái đổi mới rồi là kinh doanh dịch vụ và đào tạo nghề đi làm xa.
Đặc biệt là xuất khẩu lao động để có thu nhập cao.
Như vậy, sự chủ động, năng động, sáng tạo trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện công tác giảm nghèo của Đảng ủy xã Tén Tằn đã đem lại hiệu quả thiết thực.
Đẩy nhanh được tốc độ giảm nghèo trên địa bàn trên cơ sở gợi mở hướng đi.
Cách làm để người dân tự nâng cao thu nhập, giảm nghèo cho mình.
Đó là cách giảm nghèo nhanh và bền vững nhất.
Hướng đi, cách làm và những kết quả đã đạt được của Tén Tần sẽ là kinh nghiệm thực tế.
Giúp cho các xã nghèo không chỉ ở huyện Mường Lát mà cả nhiều nơi khác vững tin vào sức mình để tự vươn lên.